Để đối phó với dịch tả lợn châu Phi đang có chiều hướng phức tạp, ngày hôm qua Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị trực tuyến với chủ đề đánh giá tình hình và triển khai các giải pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới tham dự và chủ trì hội nghị.
Đến ngày 12 tháng 5, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã diễn ra tại 2.296 xã, 204 huyện của 29 tỉnh thành phố, với tổng số lợn bệnh và tiêu hủy là trên 1,2 triệu con, chiếm 4% tổng số đàn lợn của cả nước.
Đáng chú ý nhất là dịch bệnh này đã xuất hiện tại tỉnh Đồng Nai, địa phương có tổng đàn lợn lớn nhất cả nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá đây là một loại dịch bệnh nguy hiểm và đang có diễn biến phức tạp trên thế giới.
Trước đó đã có 29 xã thuộc 12 tỉnh thành phố có dịch đã qua 30 ngày, sau đó lại phát sinh lợn bệnh ở các hộ chăn nuôi khác cùng xã.